Thưa quý vị, trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch Covid-19, thực hiện lời kêu gọi của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Nghị quyết số 30 ngày 28 tháng 7 năm 2021 của Quốc hội, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ban hành công điện 1063 về phòng chống dịch COVID-19.
Yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, các bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ thực hiện các nội dung sau.
Các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương tập trung chỉ đạo thực hiện mạnh mẽ, quyết liệt, thực chất, hiệu quả các biện pháp cụ thể phòng chống dịch.
Theo đúng chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đã ban hành trong thời gian qua.
Các địa phương đang thực hiện giãn cách theo chỉ thị số 16 CTTG phải thực hiện nghiêm, nhất quán theo phương châm chỉ có thể thực hiện cao hơn, sớm hơn, phù hợp theo tình hình thực tiễn tại địa phương. Tuyên truyền rộng rãi.

sáu các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương tập trung chỉ đạo thực hiện mạnh mẽ quyết liệt thực chất hiệu quả các biện pháp cụ thể phòng chống dịch theo phương châm chỉ có thể thực hiện cao hơn sớm hơn phù hợp theo tình hình thực tế

tám các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương tập trung chỉ đạo thực hiện mạnh mẽ quyết liệt thực chất hiệu quả các biện pháp cụ thể phòng chống dịch theo phương châm chỉ có thể thực hiện cao hơn sớm hơn phù hợp theo tình hình thực tế

Những nơi không nhất thiết cần nhân viên y tế thì hướng dẫn các lực lượng khác và nhân dân thực hiện. Xây dựng kế hoạch và thực hiện mua sắm vật tư, thiết bị y tế, phương án đảm bảo sản xuất đời sống, an sinh xã hội, trật tự xã hội theo các kịch bản dịch bệnh, sẵn sàng cho tình huống dịch diễn biến xấu, tuyệt đối không để tiêu cực trong mua sắm. 5.
Bộ Y tế, Bộ Thông tin và Truyền thông hướng dẫn chỉ đạo công khai, minh bạch, kịp thời mọi thông tin về phòng chống dịch bệnh để nhân dân biết, ủng hộ và tích cực tham gia, thực hiện các biện pháp phòng chống dịch. Bộ Công an chỉ đạo xử lý nghiêm các trường hợp đưa thông tin sai sự thật, ảnh hưởng tiêu cực tới phòng chống dịch bệnh.